Chức người khác trốn đi nước ngoài. Tuy nhiên, trước đó tên này đã bị tòa án di trú Hoa Kỳ trục xuất về nước sau gần một năm chờ xin tị nạn không thành. Câu chuyện Hà Văn Thành là một bài học nhãn tiền về giấc mơ Mỹ của các nhà dân chủ.
Hà Văn Thành sinh năm 1982, trú tại xóm 7, Nghi Diên, Nghi Lộc, Nghệ An.
Là trợ thủ đắc lực của Linh mục Nguyễn Đình Thục, quản xứ Song Ngọc trong việc tổ chức các hoạt động chống phá chính quyền.
Hà Văn Thành cùng với Hoàng Đức Bình, Bạch Hồng Quyền, Nguyễn Nam Phong.
Là những đối tượng thuộc thành phần cực đoan.
Tham gia tổ chức biểu tình chống nhà nước với nhiều danh nghĩa khác nhau.
Theo cái quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự thì cơ quan điều tra Công an tỉnh Nghệ An.
Đã gửi giấy triệu tập cho đối tượng Hà Văn Thành và 3 lần gửi giấy triệu tập.
Tuy nhiên cả ba lần này đối tượng Hà Văn Thành đều không chấp hành và sau đó đã bỏ trốn khỏi Việt Nam.
Và nộp hồ sơ xin hưởng quy chế tị nạn chính trị.
Thì Tòa án Di trú Hoa Kỳ đã từ chối cấp quy chế tị nạn cho đối tượng này.
Và ra phán quyết trục xuất đối tượng này về Việt Nam.
Theo lời khai của Hà Văn Thành tại cơ quan di trú Hoa Kỳ.
Vì lo sợ chính quyền Việt Nam bỏ tù nên từ tháng 7 năm 2018.
Tên này đã rời Việt Nam sang Lào và sang Thái Lan, rồi từ Thái Lan mua vé qua Cuba.
Rồi tiếp tục mua vé bay từ Cuba sang Panama.
Trong lúc xin chờ tị nạn ở Panama.
Hà Văn Thành gặp những người Cuba đi Mexico.
Nên xin đi theo tháp tùng.
Ở Mexico khoảng 20 ngày, Hà Văn Thành đi bộ từ thành phố Monterrey của Mexico.
Tới biên giới Hoa Kỳ và gặp cảnh sát tại cửa khẩu để xin tị nạn.
Tuy nhiên, trải qua quá trình thẩm vấn di trú và nhiều lần ra tòa,
Mặc dù được sự giúp sức của vài dân biểu Hoa Kỳ.
Một số tờ báo chống cộng ở hải ngoại được Linh mục Nguyễn Đình Thục gửi thư nhờ giúp đỡ.
Nhưng cuối cùng, Hà Văn Thành vẫn bị tòa di trú Hoa Kỳ.
Từ chối cấp quy chế tị.
quay trở lại với đối tượng nguyễn văn hóa kẻ đang thụ án về tội tuyên truyền chống phá nhà nước

Hoa Kỳ cũng đã giảm hạn mức tiếp nhận người tị nạn xuống mức thấp kỷ lục.
Hoa Kỳ cũng như các nước phương Tây ngày nay đã không chấp nhận dung dưỡng những phần tử.
Chỉ biết chống phá mà không chịu lao động để tạo ra những sản phẩm cho xã hội.
Họ cũng không có căn cứ để tin rằng những người này có lý do để trung thành với chế độ của họ.
Việc chấp nhận bảo trợ Nguyễn Văn Thành của dân biểu Hoa Kỳ Alan Lowenthal.
Không biết có hiệu quả hay không, hay lại có thêm một Hà Văn Thành tiếp theo.
Cái hành vi bảo trợ này nó tạo ra một cái tiền lệ không tốt.
Đặc biệt là đối với những tổ chức cá nhân nước ngoài.
Khi mà họ nhìn vào cái hành vi này, nếu như mà không có cái thông tin đầy đủ.
Không có cái thông tin về những cái bản chất của vụ án của Nguyễn Văn Hóa.
Rồi không có thông tin đầy đủ về quy định của pháp luật.
Việt Nam thì rất dễ là tạo ra một cái nhận thức nó sai lệch.
Phiến diện về tình hình dân chủ, nhân quyền của Việt Nam.
Với cái hành vi bảo trợ của dân biểu Mỹ.
Nó thể hiện một cái quan điểm, một cái cách nhìn.
Cố hữu và thiếu thiện cảm với Việt Nam.
Và hành vi đó thì nó đi ngược lại.
Nó tạo ra cái không tốt trong cái quan hệ.
Hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Chúng ta không hoan nghênh cái quan điểm cũng như là cái hành động này của dân biểu Mỹ.
Hoạt động khởi tố, điều tra, truy tố xét xử tội phạm nói chung, tội xâm phạm an ninh quốc gia nói riêng ở Việt Nam.
Là cơ quan tố tụng hình sự tiến hành theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự và Bộ luật Hình sự Việt Nam.
Mà không một cá nhân, tổ chức trong nước ngoài nước.
Hay một quốc gia khác có thể can thiệp.
Việc bảo trợ và giúp đỡ một tên tội phạm như Nguyễn Văn Hóa.
Là một hành động trắng trợn, can thiệp nội bộ Việt Nam.
Và vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc mà Liên Hợp Quốc đã thông qua từ năm 1998.
Chương trình Góc nhìn sự thật của.

Đã dành thời gian quan.